Một cuộc khảo sát được Trường Kinh tế và Khoa học Chính trị London, Anh thực hiện.
với hơn 100 tổ chức truyền thông thuộc 46 quốc gia cho thấy.
Trí tuệ nhân tạo mang đến cả lợi ích và rủi ro trong hoạt động báo chí.
Có tới 60% số người được hỏi bày tỏ lo ngại tác động về mặt đạo đức.
Khi sử dụng AI trong tác nghiệp báo chí.
Báo chí toàn cầu đang trải qua thời kỳ thay đổi công nghệ thú vị và đáng sợ.
Cuộc thăm dò là minh chứng cho thấy công cụ AI tạo sinh.
Vừa là mối đe dọa tiềm tàng, vừa tạo ra cơ hội khiến báo chí hoạt động năng suất.
Hiệu quả và đáng tin cậy hơn.
Mặc dù chưa đánh giá hết được sức mạnh của trí tuệ nhân tạo.
Nhưng nhiều nhà báo và hãng thông tấn trên thế giới đã hào hứng sử dụng nó.
Trong công việc sáng tạo nội dung của mình.
Một số trang tin điện tử đã phát triển các thuật toán của riêng họ.
Để xác định những chủ đề được độc giả quan tâm nhất.
Ngành báo chí đang chứng kiến cuộc chạy đua làm chủ các thuật toán.
Và công cụ trí tuệ nhân tạo trong sáng tạo nội dung.
Có tới 850 bài báo được đăng trong một năm.
Cung cấp khoảng 300 tin bài chỉ trong một kỳ Thế vận hội.
Cập nhật liên tục thông tin từ 500 điểm bầu cử tại Mỹ trong năm 2020 theo thời gian thực.
Nghĩa là tốc độ xử lý thông tin dữ liệu chỉ trong vài chục giây.
Dự báo xu hướng tài chính.
Đó là những gì mà phóng viên trí tuệ.

Grab đã và đang làm cho tờ Washington Post.
Từ năm 2020, hãng tin Reuters đã xây dựng một hệ thống báo cáo video tự động.
Công cụ này sẽ tự động tạo ra các kịch bản tin tức về các trận đấu thể thao.
Và chuyển đổi chúng thành dạng video kết hợp với một người dẫn chương trình ảo.
Khoảng 1 phần 3 nội dung được hãng tin Bloomberg xuất bản sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Hệ thống có tên Cybot do hãng này sử dụng.
Đã hỗ trợ các phóng viên đưa ra hàng nghìn bài báo về báo cáo tài chính mỗi quý.
Trong khi đó.
Công cụ trí tuệ nhân tạo cho phép hãng tin AP tự động hóa việc sản xuất các bài báo thể thao và những mẩu tin ngắn.
Hệ thống này đã tạo ra 4.400 tin bài mỗi quý.
Nhiều gấp 14 lần lượng sản phẩm trước đó những phóng viên biên tập viên sản xuất được trong cùng một khoảng thời gian.
Năng suất của nó có thể tương đương với ba nhân viên làm việc toàn thời gian.
Bằng cách này, tới nay AP đã cung cấp hơn 50.000 câu chuyện.
Chủ yếu là bài báo về tài chính kinh doanh thông thường và tóm tắt tin tức thể thao.
Công việc báo chí mang tính sáng tạo.
Nó xoay quanh sự tò mò, cách kể chuyện.
Việc đào sâu thông tin và tư duy phê phán, phán đoán.
Chúng tôi muốn các nhà báo của mình tập trung năng lượng vào đó hơn là việc chỉ thu thập thông tin.
Không chỉ tự động hóa sản xuất nội dung.
Hãy xem trí tuệ nhân tạo có thể làm được gì trên sóng truyền hình.
Mặc dù trông có vẻ hơi thiếu chân thực.
Song những người dẫn chương trình truyền hình này lại sở hữu những khả năng mà không con người thực nào có được.
Đó là khả năng nói trực tiếp 24 trên 24 giờ không biết mệt mỏi.
Đặc biệt, người dẫn chương trình Sana thuộc sở hữu của India Today.
Một trong những hãng truyền thông lớn nhất Ấn Độ, có thể nói được 75 ngôn ngữ.
Trong khi Lisa thuộc kênh truyền hình Odisha có thể dẫn chương trình bằng tiếng Anh và tiếng Odia.
Điều này vô cùng có ý nghĩa bởi Ấn Độ có tới 22 ngôn ngữ chính thức.
Sự xuất hiện của Sana và Lisa.
Giúp người dân tiếp cận thông tin trên truyền hình một cách dễ dàng hơn.
Hiện tại nhiệm vụ của họ là cung cấp tới khán giả thông tin thời sự trong lĩnh vực thời tiết, tài chính và thể thao.
Không quá bất ngờ, nhưng sự xuất hiện của người dẫn chương trình truyền hình trí tuệ nhân tạo.
Cũng đã gây nên một cuộc tranh luận khá gay gắt ở đất nước có tới hơn một nửa dân số chưa có điện thoại thông minh.
Những người dẫn chương trình trí tuệ nhân tạo sẽ chỉ hỗ trợ công việc của người dẫn chương trình.
Nhưng không thay thế được con người.
Chúng tôi muốn các phóng viên của mình có thể tập trung hơn.
Vào công việc sáng tạo nhằm mang đến những tin tức chất lượng hơn.
India Today và Odisha TV cũng đang thiết kế người dẫn chương trình có thể tiến hành các cuộc tranh luận trên truyền hình.
Họ muốn đi đầu trong công nghệ mới để thu hút khán giả.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia lại cho rằng người dẫn chương trình trí tuệ nhân tạo chỉ phù hợp với các bản tin.
Cần đưa tin trực tiếp một cách liên tục như diễn biến bầu cử hoặc tài chính.
Bởi khả năng nói 24 trên 24 giờ không mệt mỏi và xử lý lượng dữ liệu khổng lồ ở tốc độ cao.
Nhưng người dẫn chương trình trí tuệ nhân tạo sẽ không mấy hiệu quả trong việc phản ánh tại hiện trường.
Hay tranh luận với khách mời bởi khả năng sao chép kinh nghiệm làm báo và quan sát còn hạn chế.
Nếu một nhà báo phụ thuộc quá nhiều vào trí tuệ nhân tạo để viết câu chuyện của họ.
Thì ai mới là tác giả của những nội dung đó và có thể được xem là người sáng tạo?
Khả năng trí tuệ nhân tạo vô tình đạo văn cũng là một thách thức.
Một minh chứng cho điều này là trang tin tức công nghệ CNET của Mỹ đã tham gia rất sớm vào cuộc đua.
Khi sử dụng một công cụ trí tuệ nhân tạo để viết một số loại báo chí từ năm ngoái.
CNET từng nhiều lần phải đăng tin cải chính sau khi một trang tin tức khác phát hiện ra các lỗi sai trong các bài báo.
Được viết bằng trí tuệ nhân tạo, trong đó có một số lỗi khá nghiêm trọng.
Kể từ đầu năm nay, ban biên tập trang tin CNET đã phải tạm dừng kế hoạch xuất bản các bài báo được viết bằng trí tuệ nhân tạo.
ChatGPT chỉ là một công cụ xử lý văn bản và các nhà báo không nên lo lắng vì công nghệ này sẽ không thể đảm nhiệm công việc của các nhà báo.
Các công cụ AI không đủ năng lực viết báo và chủ yếu tổng hợp thông tin.
Cùng quan điểm này, ông Alex Connock, tác giả cuốn sách Quản lý truyền thông và trí tuệ nhân tạo cho rằng.
Việc làm chủ được các công cụ trí tuệ nhân tạo hay không sẽ là yếu tố quyết định sự thành bại của các công ty truyền thông trong những năm tới, nhưng cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Công cụ AI cũng là tiền đề đe dọa nền báo chí hiện đại, đó là vấn nạn tin giả.
Các công cụ sáng tạo nội dung.
Cũng có thể sẽ khiến một số người bị mất việc làm, nhưng không phải trong những lĩnh vực đòi hỏi chuyên môn cao.
Trí tuệ nhân tạo đang gây bão trên toàn thế giới với khả năng tạo ra các văn bản như các bài báo, bài luận, thậm chí là thơ ca chỉ trong vài giây.
Nhưng ngôn ngữ là sự kết nối giữa người với người bằng cả cảm xúc trong đó.
Nếu độc giả không cảm nhận được ý nghĩa của câu chuyện mà các nhà báo truyền tải, sự kết nối sẽ sụp đổ.
Việc tìm kiếm sự thực đằng sau các câu chuyện sẽ vẫn là công việc của các nhà báo.